Đến đây thì thời lượng của 365 ngày hôm nay cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.